Để mang ánh sáng điện thắp sáng cho những tuyến đường quê cũng như giúp cho các hộ nghèo và gia đình chính sách sử dụng lưới điện an toàn.
Công ty Điện lực Quảng Bình đã lắp đặt nhiều hệ thống điện và tiến hành sửa chữa thay mới miễn phí cho hàng trăm hộ gia đình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Với phương châm trao niềm tin, gửi yêu thương, thời gian qua công ty điện lực Quảng Bình đã huy động hàng trăm công nhân.
Về các làng bản thôn xóm đến từng nhà dân để tiến hành sửa chữa và lắp đặt điện miễn phí cho các hộ gia đình nghèo và gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn, giúp bà con có được nguồn điện sáng đầy đủ, an toàn phục vụ sinh hoạt.
Bên cạnh đó, Đoàn Thanh niên Công ty Điện lực Quảng Bình cũng đã tổ chức lắp đặt hệ thống đường điện, bóng đèn đưa ánh sáng điện đến các đường quê hẻo lánh với chương trình Thắp sáng đường quê.
Những công trình này có ý nghĩa quan trọng giúp việc sinh hoạt đi lại của người dân được thuận lợi, bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự, góp phần vào việc xây dựng nông thôn mới.

Đồng thời thể hiện trách nhiệm của ngành điện đối với cộng đồng.